Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ công bố sách trắng Quốc phòng Việt Nam năm 2019.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì lễ công bố.
Sách trắng Quốc phòng Việt Nam 2019 cung cấp những vấn đề cơ bản của chính sách quốc phòng Việt Nam.
Sự phát triển về tổ chức, trang bị của quân đội nhân dân Việt Nam và dân quân tự vệ.
Thông tin được công bố trong Sách Trắng Quốc phòng 2019 thể hiện chủ trương minh bạch hóa.
Về chính sách quốc phòng của Đảng, Nhà nước Việt Nam để tăng cường hiểu biết.
xây dựng lòng tin giữa quân đội và nhân dân Việt Nam với quân đội và nhân dân các nước trên thế giới.
Tại lễ công bố, nhiều câu hỏi của các hãng thông tấn báo chí quốc tế.
Cũng đặt ra đối với vấn đề Biển Đông được nêu trong sách trắng quốc phòng. Càng nhiều hơn, chứng tỏ cái tính. Bạn có nói đến cái việc mà có một số hoạt động mới về việc quân sự hóa trên Biển Đông.
Đảo đá nhân tạo, rõ ràng đây chúng ta đã xác định là những vấn đề này nó làm phức tạp hóa tình hình.
Nó làm căng thẳng những cái vấn đề trên Biển Đông và nó đi ngược lại những quy định của luật pháp quốc tế.
Cũng như là những cái thỏa thuận khu vực về hòa bình an ninh ở toàn thế giới cũng như châu Á Thái Bình Dương.
Quan điểm của Việt Nam là phản đối những cái hoạt động quân sự hóa.
Các cái hoạt động đi ngược lại luật pháp quốc tế, các hoạt động làm phức tạp thêm tình hình của bất kỳ quốc gia nào và chúng tôi.
đảng đã xác định là những vấn đề này nó làm phức tạp hóa tình hình